Tại Hà Nội, cùng với các cấp, các ngành, thanh niên thủ đô Hà Nội cũng đã có những cách làm hay.
Hoạt động ý nghĩa, chung tay đẩy lùi dịch bệnh nguy hiểm cho cộng đồng.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân.
Phát động các phong trào, cuộc thi, lễ kỷ niệm bằng hình thức trực tuyến.
Tránh tập trung đông người để hạn chế sự lây lan của dịch bệnh.
Hay tuyên truyền về cách phòng chống dịch bệnh bằng nhiều phương tiện thông tin.
Fanpage trên mạng xã hội là một trong số những cách làm mới.
mà Thành đoàn Hà Nội đã triển khai từ đầu năm 2020 đến nay. Và căn cứ vào cái tình hình dịch bệnh của năm nay thì cái phương thức tổ chức hoạt động đoàn của chúng tôi năm nay cũng có cái sự thay đổi. Và phải nói là trong khó khăn thì thanh niên lại càng sáng tạo. Đấy, và cái phương thức tổ chức hoạt động của mình thì mình cũng nghĩ ra nhiều hình thức mới nó hay hơn. Đấy, và có lẽ là nó cũng phù hợp hơn so với cái tình hình hiện nay. Đoàn viên thanh niên của trường Đại học Đại Nam nói riêng cũng như của Thành đoàn Hà Nội nói chung đang nghiêm túc thực hiện các biện pháp phòng ngừa, phòng chống dịch để chung tay.
Cùng cộng đồng quyết đẩy lùi và chiến thắng virus corona. Cùng với đó là các hoạt động thiện nguyện.
Phát gần 200.000 khẩu trang miễn phí cho các tầng lớp nhân dân thủ đô.
Cũng như ở nhiều tỉnh thành khác.
Trao tặng 100 bồn rửa tay dã chiến tại những nơi công cộng.
Bến xe, nhà ga, lập chốt đo thân nhiệt, phát dung dịch rửa tay miễn phí.
Thanh niên thủ đô đang phát huy vai trò tiên phong trong các hoạt động xã hội.
Đang vào cuộc rốt ráo.
Ở những nơi mà có người bệnh Covid 19.
Để hưởng ứng thiết thực lời kêu gọi của Đảng, Chính phủ, Bộ Y tế.
Trong phòng chống dịch Covid.
Tháng thanh niên là dịp để đoàn viên, thanh niên thủ đô.
Cống hiến sức trẻ, trí tuệ, tài năng đối với cộng đồng.
Những kết quả sáng tạo nổi bật tuổi trẻ của thủ đô.
Đã đạt được cũng là những tiền đề để tháng thanh niên năm 2000.
Với chủ đề Thanh niên thủ đô tình nguyện sáng tạo vì cộng đồng.
Đạt kết quả cao như mục tiêu đã đề.